Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị tp Hcm cho biết.
Thành phố sẽ triển khai dự án phục hồi hệ thống thoát nước cũ đã xuống cấp.
Được xây dựng từ thời Pháp tại khu vực trung tâm thành phố với tổng mức đầu tư 20,6 triệu đô la Mỹ.
Dự án thi công với tổng cộng 2,78 km cống trên các tuyến đường Hai Bà Trưng.
Ix Xanh, Cống Quỳnh và Cách mạng tháng 8.
Dự án sẽ áp dụng công nghệ mới không cần đào đường.
Và sau khi phục hồi, hệ thống thoát nước có thời gian sử dụng trên 50 năm.
Qua đó giúp giảm sự cố liên quan đến hệ thống thoát nước.
Giảm rủi ro về việc sụt lún mặt đường, ảnh hưởng tới an toàn giao thông.
Tổng mức đầu tư dự án là 20,6 triệu usd.
Trong đó vốn ODA của chính phủ Nhật Bản viện trợ không hoàn lại là 17,5 triệu đô la Mỹ.